Tín dụng đen truyền thống với chiêu thức đòi nợ là tạt sơn, tạt chất bẩn vào nhà người vay đã giảm.
Gần đây lại nổi lên tình trạng cho vay qua mạng, cho vay qua app điện thoại với thủ đoạn còn tàn khốc hơn.
Thời gian gần đây, cơ quan công an đã bắt giữ nhiều đường dây cho vay qua app, cầm đầu là người ngoại quốc.
Điều này gây mất an toàn xã hội, an ninh trật tự.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tp Hcm và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá đường dây tín dụng đen do người nước ngoài cầm đầu.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự phát hiện nhóm người nước ngoài cấu kết với người Việt Nam.
Thành lập các doanh nghiệp nhằm núp bóng sử dụng công nghệ cao để hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn nên xác lập chuyên án để đấu tranh.
Qua điều tra, cảnh sát xác định Bugaeski Timur sinh năm 1990.
Và Krachak Irina, sinh năm 1985.
Quốc tịch Ukraine là những người có liên quan.
Mới đây, khi cả hai nhập cảnh vào Việt Nam đã bị cảnh sát bắt giữ, đồng thời khám xét 4 công ty ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định đường dây tội phạm này do Roman, 38 tuổi, quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Người này kết hợp với Lê Thanh Huỳnh Cang, sinh năm 1971, ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Nguyễn Thị Nhất Phương, sinh năm 1990, ngụ tại quận 4 cho vay qua app easycash.vn.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang 400.000 đô la Mỹ để lập các công ty tài chính cho vay.
Năm ngoái, ông trùm người Ukraine tiếp tục bơm thêm 11 triệu đô la Mỹ.
Nguồn tiền từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Sip.
Cang và đồng phạm người Việt có nhiệm vụ xét duyệt cho các khoản vay từ 500.000 đồng đến vài chục triệu đồng.
Bằng phần mềm.
Do ông trùm người nước ngoài cung cấp, lãi suất từ 365% đến 2.000% mỗi năm.
Nhóm này đã thu lợi bất chính hàng ngàn tỷ đồng.
Đến nay, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 người lên làm việc, tạm giữ 68 laptop.
Gần 100 chiếc điện thoại di động và nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
Trước đó vào ngày 27 tháng 6 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam với Maxim.
Bước đầu xác định tổng số tiền mà các đối tượng phạm tội thông qua các công ty trung gian thanh toán tổ chức cho vay nặng lãi tính đến thời điểm bắt giữ là 18.895 tỷ.
Thu lợi bất chính số tiền là trên 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền là trên 5.000 tỷ đồng.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Các đối tượng thành lập hàng chục công ty ma, sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền.
Qua lại nhằm mục đích rửa tiền, chuyển tiền trái phép qua biên giới.
Cùng với đó, các đối tượng sử dụng hoạt động đòi nợ theo kiểu xã hội đen, gây mất trật tự, tạo dư luận xấu trong xã hội.
Qua kết quả xác minh, xác định nhóm đối tượng trên là ổ nhóm tội phạm hoạt động phạm tội có tổ chức.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi, phức tạp, có sự cấu kết, móc nối chặt chẽ giữa các đối tượng người Trung Quốc chủ mưu cầm đầu.
Và đối tượng người Việt Nam giúp sức, gây nhiều khó khăn cho hoạt động điều tra.
Thu thập chứng cứ xác định hành vi phạm tội của các đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới.
Khởi tố bị can, bắt bị can tạm giam đối với 45 đối tượng có hành vi phạm tội liên quan.
Ngày 20 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 40 bị cáo liên quan.
Đường dây tín dụng đen cho vay lãi nặng qua các ứng dụng trên mạng xã hội với số tiền đặc biệt lớn.
Theo đó, ba bị cáo người Trung Quốc gồm Lu Wang, 37 tuổi, Li Xiaohu, 41 tuổi, Wu Chen Chao, 42 tuổi.
Cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng với tổng số tiền là hơn 20 tỷ đồng.
Và 37 bị cáo người Việt với vai trò đồng phạm giúp sức.
Phiên tòa dự kiến xét xử trong 3 ngày.
Theo cáo trạng, năm 2018, Lu Wang, Li Xiaohu.
Wu Chen Chao và nhiều đối tượng quốc tịch Trung Quốc khác đến Việt Nam để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Thông qua các app ứng dụng trên điện thoại di động và các đường link website do chúng tạo ra.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Các đối tượng người Trung Quốc thuê người Việt Nam đứng tên thành lập hàng chục công ty ma.
Tuyển dụng nhân sự và tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay tiền.
Chu kỳ áp dụng cho mỗi gói vay là 7 ngày với lãi suất từ 38 đến 45.
Tương ứng lãi suất là từ 1.981 đến 2.346% mỗi năm.
Các đối tượng sử dụng hàng ngàn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại nhằm mục đích rửa tiền.
Sau đó chuyển tiền trái phép ra khỏi lãnh thổ Việt Nam bằng tiền ảo.
Mua USDT trên sàn giao dịch Binance và kênh chuyển tiền bất hợp pháp.
Cơ quan chức năng xác định Lưu Quang là chủ mưu cầm đầu đường dây.
Thu lợi bất chính từ hoạt động cho vay lãi nặng hơn 6,7 tỷ đồng.
Lu Wang đã sử dụng số tiền do phạm tội mà có để mua các căn hộ tại tp hcm.
Nhằm che giấu nguồn gốc bất hợp pháp của số tiền này.
Lu Xiaohu phụ trách công việc kế toán, quản lý nhân viên.
Có hành vi giúp sức cho đường dây hoạt động cho vay lãi nặng do Lu Wang tổ chức.
Còn Wu Chen Chao nhận tiền từ các công ty trung gian thanh toán.
Để trả lương nhân viên và các chi phí cho hoạt động cho vay lãi nặng.
Ngoài ra có nhiều bị cáo khác bị khởi tố tội danh cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, rửa tiền.
Tài sản, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra xác định, từ năm 2018 đến tháng 7 năm 2019.
Các đối tượng đã cho vay lãi nặng với tổng số tiền lên đến hơn 20.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam.
Với số tiền là hơn 5 tỷ đồng.
Trong 3 ngày, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam xét xử vụ án giai đoạn 1 gồm 40 bị cáo.
Chuẩn bị đưa ra xét xử giai đoạn hai với 70 bị cáo liên quan.
Có hàng trăm app cho vay tiền trên ứng dụng của Android và iOS.
Do hoạt động không theo một quy định cụ thể nào.
Không chịu sự quản lý và kiểm soát của cơ quan nhà nước.
Khi xảy ra rủi ro thì các tổ chức tín dụng đen tự xử lý một cách tùy tiện.
Đòi nợ bằng các hình thức như khủng bố về tinh thần, sức khỏe, đe dọa cả tính mạng.
Chiếm đoạt tài sản bất hợp pháp, gây bốt ổn định an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Sự xuất hiện của loại hình cho vay ngang hàng thông qua ứng dụng trực tuyến.
Mở ra một kênh tiếp cận vốn mới, linh hoạt, thuận tiện.
Thực tế đến nay, chưa có hành lang pháp lý cụ thể nào đối với mô hình trên.
Do vậy dẫn đến nhiều rủi ro tiềm ẩn, gây bất ổn xã hội, dễ nảy sinh dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cho vay qua app điện thoại, trong đó nhiều khoản vay với mức lãi suất cắt cổ.
Và thủ đoạn đòi nợ còn tàn khốc hơn rất nhiều.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Thị Thủy, đoàn Bắc Kạn cho rằng.
Đặc điểm của loại hình cho vay này đơn giản, nhanh chóng.
Không cần gặp mặt và không cần thế chấp tài sản.
Người vay chỉ cần gửi ảnh chụp khuôn mặt, chụp chứng minh thư nhân dân.
Cung cấp số tài khoản ngân hàng.
Đặc biệt là phải chấp thuận điều kiện cho các app này là được truy cập vào danh bạ điện thoại.
Và nếu chấp thuận các điều kiện này, chỉ sau 10 phút tiền sẽ được chuyển vào tài khoản của người vay.
Kể từ đây, những người đứng ẩn sau các ứng dụng này sẽ có được toàn bộ số điện thoại.
Tiếp cận Zalo, Facebook của người thân, của đồng nghiệp, của bạn bè của người vay.
Để sử dụng cho mục đích sau này.
Về việc cho vay, trên thực tế, đặc điểm của loại hình cho vay này là số tiền cho vay nhỏ.
Và thời gian cho vay ngắn khoảng một tuần.
Tuy nhiên, trên thực tế, người vay chỉ nhận được 2/3 số tiền trên hợp đồng vay.
Còn 1 phần 3 còn lại thì người vay giữ để trừ vào tiền lãi và tiền phí các loại dịch vụ.
Hết một tuần, người vay không trả được nợ thì nhân viên của app sẽ tiếp tục giới thiệu các app mới.
Để người vay tiếp tục vay để trả nợ cho app trước.
Trên thực tế, có hàng chục nghìn người dính bẫy tín dụng kiểu này.
Với số nợ lên đến hàng trăm triệu đồng.
Có những nạn nhân đã tâm sự, ban đầu chỉ vay 8 triệu đồng của hai app.
Và khi đến hạn không có tiền trả thì nhân viên của app giới thiệu để vay ở app khác để trả nợ.
Đến khi sau 3 tháng, từ chỗ chỉ vay 8 triệu đồng, đã phải vay hơn 200 triệu đồng để trả nợ.
Từ chỗ chỉ vay của hai app thì đến nay đã phải vay của 64 app.
Với số tiền lãi và tiền phạt tăng theo cấp số nhân hàng ngày.
Có thể thấy là loại hình tín dụng đen kiểu mới, biến những con nợ nhỏ thành những con nợ lớn chất chồng những khoản nợ không thể trả nổi.
Đại biểu Nguyễn Thị Thủy nói, không chỉ vậy, cách đòi nợ của nhân viên các app còn tàn khốc hơn cả tín dụng đen ngoài đời.
Đòi nợ bằng cách khủng bố tinh thần của người vay.
Ban đầu, các app cho nhân viên sử dụng những lời lẽ thô tục, độc ác.
Liên tục gọi điện cho người vay và gia đình của họ.
Và không những thế còn gọi điện cho tất cả những người có trong danh bạ điện thoại.
Để bêu riếu người vay nhằm gây sức ép trả nợ.
Có những nạn nhân đã tâm sự chỉ vì chót vay tiền mà bị khủng bố điện thoại suốt ngày đêm.
Có những người đã bị khủng bố bởi 200 số điện thoại khác nhau.
Khi biện pháp khủng bố điện thoại không có hiệu quả thì các đối tượng sẽ sử dụng triệt để mạng xã hội.
Chúng cắt ghép hình ảnh của toàn thể gia đình người vay, đưa lên mạng ghép với hình ảnh gái mại dâm.
Với những các đối tượng phạm tội khác để làm nhục họ.
Thậm chí là có những cháu nhỏ là con cái của người vay.
Chúng cũng không tha khiến các cháu xấu hổ.
Không dám tới trường.
Có những trường hợp thì cha đi vay tiền, nhưng con thì bị lập bàn thờ đưa lên mạng xã hội hết sức độc ác.
Và có những người vì không chịu nổi những áp lực này đã tự tìm đến cách giải thoát.
Như các trường hợp ở Kiên Giang và Tiền Giang.
Về thủ đoạn lách luật, theo đại biểu Nguyễn Thị Thủy.
Theo quy định tại Điều 201 của Bộ Luật Hình sự.
Một trong những yếu tố cấu thành tội cho vay nặng lãi đó là phải vượt mức trần lãi suất pháp luật quy định.
Tuy nhiên vừa qua thì các đối tượng đã lách luật.
Với lãi suất thì luôn để ở dưới mức trần pháp luật quy định.
Còn lại là dồn vào tiền phí và tiền phạt vi phạm.
Và theo quy định của pháp luật hiện hành.
Pháp luật chỉ khống chế mức trần lãi suất.
Không khống chế mức trần đối với tiền phạt vi phạm.
Mức tiền phạt vi phạm là do các bên tự thỏa thuận.
Lợi dụng tâm lý vay tiền online thuận lợi.
Nhanh chóng, không phải ra ngân hàng làm thủ tục.
Các đối tượng lập ra các trang trên mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Chạy quảng cáo để tiếp cận các nạn nhân.
Tiếp đó chúng sẽ gửi đường link kết nối CH Play, App Store.
Để con mồi cài đặt ứng dụng vào điện thoại và đăng ký tài khoản trên app.
Khi nạn nhân đăng nhập app.
Điền đầy đủ các thông tin theo yêu cầu.
Và được đồng ý cho vay số tiền theo đề nghị của họ.
Số tiền giải ngân đã được thể hiện trên app.
Nhưng người vay không thể chuyển, rút được và bị khóa app.
Vì do lỗi sai cú pháp, quá hạn mức, sai số tài khoản ngân hàng.
Từ đó các đối tượng yêu cầu nạn nhân.
Phải chuyển tiền đặt cọc để mở lại app thì mới giải ngân được.
Hoặc chúng yêu cầu nạn nhân mua bảo hiểm khoản vay.
Đóng tiền phí giải ngân.
Đáng lưu ý, nhiều nạn nhân chuyển tiền nhiều lần theo yêu cầu để được vay.
Nhưng khi biết bị lừa thì họ không lấy lại được số tiền đã chuyển.
Để phòng ngừa tình trạng trên.
Cơ quan công an khuyến cáo mọi khoản vay, người dân.
Nên liên hệ chi nhánh ngân hàng gần nhất nơi mình cư trú.
Hoặc gọi số điện thoại hotline của ngân hàng.
Để được nhân viên hướng dẫn hoàn tất thủ tục khoản vay.
Người dân tuyệt đối không làm thủ tục vay thông qua làm việc.
Với người tự xưng là nhân viên ngân hàng trên fanpage Facebook, website.
Zalo sử dụng hình ảnh logo, hình ảnh mạo danh ngân hàng.